Thưa quý vị, một vụ vận chuyển hơn 19.000 viên ma túy vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị phối hợp bắt giữ.
Cụ thể vào lúc 0 giờ sáng nay tại km số 20 293 quốc lộ 9 thuộc xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Các lực lượng phối hợp phát hiện xe taxi biển kiểm soát 74A 08332 đang lưu thông theo hướng Lao Bảo đi Đông Hà có dấu hiệu nghi vấn.
Dừng xe kiểm tra phát hiện ở băng ghế sau của xe có Trần Hoàng Minh Nhật và một bao gói màu đen chứa 19 viên hồng phiến.
Nhật được một người thuê lên cầu Đầu Màu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị, vận chuyển vào thành phố Huế với tiền công 2 triệu đồng.
Khi đi đến cầu Tân Lâm, xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị thì bị bắt giữ.
Tại Hải Dương, một quán karaoke là tụ điểm chứa chấp nhóm các đối tượng tàng trữ, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng chức năng phát hiện triệt xóa.
Và đêm qua tại quán karaoke Diamond ở xã Cộng Lạc, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với Công an xã Cộng Lạc, huyện Tứ Kỳ.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Hiếu đang cất giấu 12 viên nén hình hộp chữ nhật màu hồng và ba túi ni lông có chứa các hạt tinh thể màu trắng.
Hiếu khai nhận là ma túy tổng hợp cất giấu để bán.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Bùi Văn Thành và Phạm Văn Chuẩn đang tổ chức cho 6 người sử dụng trái phép ma túy.
Tại một phòng khác có 6 trường hợp sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan chức năng thu giữ toàn bộ số ma túy và hai bộ dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy để phục vụ công tác điều tra.
Ngày hôm nay tại tỉnh Thái Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Đối với hai bị cáo là Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Khắc Ninh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đây là hai trong số 7 bị cáo trong vụ án cưỡng đoạt tài sản liên quan đến hoạt động dịch vụ hỏa táng.
Do Nguyễn Xuân Đường cầm đầu có đơn kháng cáo.
Trong đó Nguyễn Xuân Đường kháng cáo vì cho rằng bị oan, không phạm tội cưỡng đoạt tài sản như truy tố.
Bị cáo Nguyễn Khắc Ninh kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa, tất cả 25 bị hại là chủ các cơ sở dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh Thái Bình đều vắng mặt.
Bị cáo Nguyễn Xuân Đường tiếp tục không thừa nhận hành vi phạm tội cũng như giống như bản cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Và bản án của phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Khắc Ninh thành khẩn khai báo xin giảm nhẹ hình phạt do các yếu tố thân nhân gia đình.
Ngoài ra tại phiên tòa, các bị cáo cũng không đưa ra được những chứng cứ mới phù hợp với nội dung kháng cáo.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử không chấp nhận toàn bộ nội dung kháng cáo và tuyên y án sơ thẩm đối với hai bị cáo nói trên.
Vì cho rằng hành vi của các bị cáo là rất nghiêm trọng, làm người dân trên địa bàn hoang mang.
Trong đó bị cáo Nguyễn Xuân Đường mức án 15 năm tù, bị cáo Nguyễn Khắc Ninh 12 năm tù. Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức.
trong đó bị cáo nguyễn xuân đường mức án mười năm năm tù bị cáo nguyễn xuân đường mức án mười năm năm tù

Cho nhiều người đánh bạc qua tài khoản trên mạng internet với tổng số tiền lên tới 853,4 tỷ đồng. Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an và Công an tỉnh Bắc Ninh.
Vừa điều tra làm rõ một nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Thủ đoạn hoạt động của nhóm là tạo lập các nick Facebook và Zalo để đăng tải các bài viết.
Giả danh là nhân viên của công ty sổ số kiến thiết ba miền có thể biết trước kết quả quay thưởng.
Nên sẽ cho các số lô số đề chính xác tuyệt đối.
Các đối tượng còn thuê hơn 1.000 tài khoản Facebook để chạy quảng cáo nhằm thu hút nhiều người xem.
Đồng thời, các đối tượng còn giả danh là nhân viên ngân hàng có các chính sách hỗ trợ khách hàng vay tiền online.
Khách hàng chỉ cần cung cấp ảnh hai mặt căn cước công dân, phía ngân hàng sẽ lo toàn bộ hồ sơ.
Và khách hàng phải chịu mức phí là 2% tổng số tiền vay.
Sau khi khách hàng chuyển phí, các đối tượng sẽ chiếm đoạt rồi cắt liên lạc với khách hàng.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng trong nhóm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã liên tiếp xảy ra các vụ thanh thiếu niên sử dụng hung khí và súng để đánh nhau.
Gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Nguyên nhân xảy ra các vụ việc nói trên phần lớn là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Để có thể ngăn chặn được các vụ việc tương tự xảy ra thì ngoài sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Rất cần có sự quan tâm giáo dục của mỗi gia đình.
Đây là nhóm đối tượng gồm 22 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 22.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt giữ để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan công an xác định các đối tượng trên đều thuộc hai băng nhóm mang theo bom xăng và hung khí.
Hẹn nhau đến đường Phạm Văn Thuận, đoạn thuộc phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Trong quá trình hỗn chiến, các đối tượng đã ném bom xăng gây cháy và sử dụng dao và súng.
Để rượt đuổi khiến đối tượng Đinh Văn Đức bị thương nặng phải cấp cứu tại bệnh viện.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều chai thủy tinh các đối tượng dùng làm bom xăng.
Vỏ đạn và một con dao phóng lợn dài khoảng 2 mét. Vụ việc khiến nhiều người đi đường một phen hoảng loạn. Được một bạn rủ đi xem đánh nhau mà bạn vào đó bạn kêu tham gia đánh nhau.
Luôn. Xong rồi anh kia đưa em một quả bom xăng. Mà lúc đó là vừa mấy anh ra trước còn em ra sau, là vừa ra cái nghe tiếng súng nổ.
Em giục bom xăng chạy luôn, tại bên kia bên em báo có công an, em giục mà em chạy về nghĩa địa lấy xe xong đi về luôn ạ.
Sau khi truy xét thì nắm được một số thông tin là các đối tượng khu vực Tân Mai, Thống Nhất, Bình Đa.
Thì các tổ đã bắt đầu truy xét ra các hướng đi tìm các đối tượng và xác minh nhanh chóng.
Thì đã bắt được một số đối tượng cơ bản. Thì sau khi lấy thông tin thì tiếp tục truy xét các nhóm còn lại.
Hiện tại đã bắt được hơn gần 20 đối tượng có liên quan và đang tiếp tục tiến hành xác minh điều tra làm rõ.
Còn đây là nhóm gồm 12 đối tượng cũng bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Và sử dụng súng bắn đạn cao su trái phép vừa xảy ra tại khu vực siêu thị Bixi thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Nguyên nhân chính dẫn tới vụ việc là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Các đối tượng đã rủ dê các đối tượng khác sử dụng hung khí, súng tham gia hỗn chiến trước khu vực ngã tư Tân Phong.
Thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa để đánh nhau, gây hoang mang dư luận.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu giữ 10 vỏ đạn, một viên đạn cao su, ba dao tự chế và một tuyếp sắt.
Theo thống kê, từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn thành phố Biên Hòa đã xảy ra khoảng 5 vụ.
Với hàng chục đối tượng sử dụng hung khí nguy hiểm để hỗn chiến, gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Trong đó có tới 4 vụ các đối tượng đều sử dụng súng trong quá trình hỗn chiến.
Để phòng ngừa tội phạm do thanh thiếu niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng trong công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Tìm kiếm việc làm ổn định cho thanh thiếu niên thì rất cần được sự quan tâm, giáo dục của mỗi gia đình và nhà trường.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa vừa có công văn yêu cầu Hội đồng định giá tài sản.
Trong tố tụng hình sự tỉnh Khánh Hòa thực hiện định giá tài sản thiết bị vật tư y tế do CDC Khánh Hòa mua sắm.
Để phục vụ xác minh dấu hiệu sai phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa yêu cầu hội đồng định giá trong tố tụng hình sự.
Xác định giá trị của một bộ hóa chất xét nghiệm IVD 2.000 test một bộ dùng cho tách chiết acid nucleic.
Bao gồm vật tư tiêu hao nêu trên tại địa bàn tỉnh Khánh Hòa vào thời điểm các ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Mùng 4 tháng 8 năm 2021, 11 tháng 9 và 14 tháng 10 năm 2021.
Cơ quan điều tra cũng cung cấp danh sách cán bộ viên chức của CDC Khánh Hòa.
Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam.
Lãnh đạo Sở Y tế liên quan đến vụ việc theo yêu cầu của Hội đồng định giá.
Việc yêu cầu định giá thiết bị vật tư y tế do CDC Khánh Hòa mua sắm nhằm phục vụ việc xác minh.
Dấu hiệu sai phạm trong quá trình mua sắm thiết bị vật tư y tế phòng chống dịch COVID-19.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Một người dân khi đi đánh cá đã bị mắc kẹt dưới chân cầu đập tràn vừa được tổ tuần tra.
Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cùng với nhiều người dân cứu hộ an toàn đưa lên bờ.
Sáng nay trong lúc đi tuần tra các khu vực bị ảnh hưởng do mưa lớn trên địa bàn huyện.
Khi đến đập tràn Bàn Long thuộc xã Minh Quang, công an huyện Tam Đảo đã phát hiện.
Anh Nguyễn Văn Lợi ở thôn Bàn Long, xã Minh Quang đang bị mắc kẹt dưới trụ cầu tràn của đập.
Lực lượng công an đã cùng với người dân dùng dây cứu hộ nhanh chóng đưa anh Lợi lên bờ an toàn.
Mưa lớn kéo dài liên tục từ tối 22 cho đến ngày hôm nay đã gây ra tình trạng úng ngập và sạt lở.
Tại nhiều tỉnh thành khu vực phía Bắc, gây ra thiệt hại nặng nề về nhà và nhiều diện tích nông nghiệp của người dân.
Tại Tuyên Quang đã ghi nhận 2 trường hợp tử vong và nhiều điểm trên quốc lộ 2 bị sạt lở nghiêm trọng.
Từ km 63 đến km 66 trên tuyến quốc lộ 2 thuộc địa bàn huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang liên tục xuất hiện các điểm sạt lở. Lực lượng cảnh sát giao thông công

Vụ sạt lở đất xảy ra tại km 63 quốc lộ 2 đoạn từ Tuyên Quang đi Hà Giang đã khiến nhiều ngôi nhà bị hư hại.
Việc sạt lở diễn ra vào ban ngày nên may mắn nhiều hộ gia đình đã kịp thời di rời người và tài sản.
Tuy nhiên, trong quá trình di rời đồ đạc, đất đá lở bất ngờ, ngôi nhà của gia đình anh Lâm Đình Hiệp sinh năm 1986 gần như bị vùi lấp hoàn toàn, khiến chủ nhà thiệt mạng.
tám mươi sáu gần như bị vui lấp hoàn toàn khiến chủ nhà thiệt mạng

tuy nhiên trong quá trình di rời đồ đạc đất đá lở bất ngờ ngôi nhà của gia đình anh lâm đình hiệp sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
tám mươi sáu gần như bị vui lấp hoàn toàn khiến chủ nhà thiệt mạng
Toàn quốc. Sau khi trốn khỏi trại giam, Bình liên tục thay đổi nơi ở để lẫn trốn và che đậy tung tích.
Phát hiện Bình đang sống tại một căn nhà trọ tại phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương.
Thuộc công an thành phố Cần Thơ phối hợp xác minh và tổ chức truy bắt Nguyễn Thanh Bình ngay tại địa bàn phường.
Hiện lực lượng làm nhiệm vụ đang hoàn chỉnh hồ sơ để đưa đối tượng Bình về trại giam Xuân Lộc, Bộ Công an.
Ngày 24 tháng 5, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đơn vị vừa liên tiếp phát hiện và ngăn chặn 4 vụ chuyên vận chuyển thuốc lá ngoại các loại nhập lậu.
Vào ngày 23 tháng 5, tại khu vực ấp Thị, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Đồn biên phòng Cầu Muốn phối hợp cùng đội đặc nhiệm phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp phát hiện hai đối tượng đang điều khiển xe máy.
Chở theo các bao hàng có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên hai đối tượng trên không chấp hành mà vứt lại các bao hàng nhằm cản trở rồi tăng ga bỏ chạy.
Tổ công tác đã bắt được Nguyễn Văn Bé Tám, 42 tuổi, trú tại xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Đối tượng khai nhận chở thuê thuốc lá ngoại từ biên giới vào nội địa để tiêu thụ.
Kiểm tra các bao hàng đối tượng bỏ lại, phát hiện 2 gói thuốc lá ngoại các loại.
Trước đó vào lúc 1 giờ cùng ngày cũng tại khu vực trên, đồn biên phòng Cầu Muốn.
Đã phát hiện ngăn chặn một vụ buôn lậu. Đối tượng đã bỏ lại 870 gói thuốc lá ngoại và tẩu thoát.
Ngoài ra vào các ngày 18 và 20 tháng 5, Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp cũng đã phát hiện.
Hai vụ vận chuyển tạm giữ 3 bao thuốc lá lậu các loại.
Sáng ngày 24 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đưa vụ án giết người ra xét xử.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Ngọc, sinh năm 1982, ngụ tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Đây là vụ án đã từng gây chấn động dư luận trong thời gian qua.
Theo hồ sơ vụ án, do thù hằn từ trước với ông Nguyễn Văn Hoàng sinh năm 1979.
Trú tại xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc, nên vào ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Khi thấy ông Hoàng đang ngồi đánh cờ trước tiệm tạp hóa tại xã Hồng Sơn.
Sẵn có búi trong người, Nguyễn Văn Ngọc đã tấn công liên tiếp vào đầu ông Hoàng.
Nạn nhân mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau khi gây án, hung thủ đã đến hồ suối đá vứt cây búa xuống hồ.
Rồi đến cơ quan công an đầu thú. Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Và hội đồng xét xử nhận định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi Ngọc dùng búa đánh liên tiếp nhiều cái vào vùng đầu của nạn nhân gây tử vong.
Đã thể hiện tính côn đồ hung hãn, coi thường pháp luật, coi thường tính mạng sức khỏe của người khác.
Rất nguy hiểm cho xã hội, gây ảnh hưởng xấu đến trật tự trị an tại địa phương.
Nên cần phải xử lý nghiêm trước pháp luật nhằm răng đe giáo dục và phòng ngừa tội phạm chung.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Ngọc.
Với mức án cao nhất là tử hình, buộc phải bồi thường cho gia đình nạn nhân gần 330 triệu đồng.
Và phải hỗ trợ tiền nuôi dưỡng cho con của bị hại đến khi con bị hại đủ 18 tuổi.
Ngày 24 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa xét xử và tuyên án.
Đối với bị cáo Nguyễn Thanh Hùng cùng các đồng phạm trong đường dây.
Vận chuyển ma túy với số lượng lớn từ cửa khẩu Tây Ninh vào tp hcm để tiêu thụ.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Hùng sinh năm 1979.
Ngụ quận Tân Bình, tử hình. Phương A Xuân sinh năm 1988, ngụ quận Tân Phú, tử hình.
Cho hai tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đồng phạm với Hùng, Cổ Đại Luân sinh năm 1986, Nguyễn Thị Cẩm Hồng sinh năm 1990.
ngụ quận Tân Phú, Lê Đức Tài sinh năm 1970, ngụ tại quận Bình Thạnh, tử hình.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy. Liên quan vụ án, Trương Đỗ Hoàng Yến.
Sinh năm 1995, ngụ quận Bình Thạnh, bị tuyên phạt 8 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ ngày 6 tháng 4 năm 2020 đến ngày 9 tháng 4 năm 2020.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng là đối tượng cầm đầu đường dây, nhiều lần mua ma túy.
Của vợ chồng tên Sang không rõ lai lịch ở Tây Ninh.
Sau đó Hùng chiêu nạp các đàn em Luân, Tài, Hồng, Yến, Xuân.
Hầu hết các đối tượng đều có tiền án tiền sự về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, thành lập đường dây vận chuyển mua bán khép kín.
Trong đó, Hùng từ xa chỉ đạo, còn lại các đàn em, người lo vận chuyển, người cất giấu.
Và người phân phối số ma túy trên đến các quận 12 Phú Nhuận, Tân Bình, Gò Vấp, Bình Tân, Tân Phú.
Tổng số tan vật thu giữ từ công tác bắt nóng và khám xét nơi ở của các đối tượng gồm.
Kg ma túy dạng methamphetamine, 609,686 gram ketamine, 517,101 gram ma túy tổng hợp. Bệnh viện Chợ Rẫy.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa kịp thời cứu sống một trường hợp bị ngộ độc.
Rama Hydroxy Butyrat hay còn gọi là ma túy nước biển.
Trước đó, người này cùng với hai người khác đã sử dụng ma túy nước biển.
Một người đã tử vong trên đường về nhà chưa rõ nguyên nhân.
Người còn lại sau khi điều trị một ngày tại bệnh viện địa phương thì tình trạng đã ổn định và được xuất viện.
Nam bệnh nhân 38 tuổi ngụ thành phố Hồ Chí Minh được đưa đến cấp cứu trong tình trạng lơ mơ vật vã.
Theo người nhà của bệnh nhân, bệnh nhân và hai người.
Bạn cùng uống rượu có pha ma túy nước biển.
Sau đó thì bệnh nhân lơ mơ vật vã kích thích nên được người nhà đưa vào bệnh viện địa phương.
Với chẩn đoán theo dõi loạn thần do rượu, vết thương đầu trước khi chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân này đến với chúng tôi thì ngoài cái triệu chứng là bệnh nhân kích thích vật vã ra.
Thì bệnh nhân lại có cái tình trạng hủy cơ rất là nặng.
Và cái cơ tim của bệnh nhân á, cái men cơ tim á, nó cũng tăng rất là cao. Tức.
Tổn thương trên cái cơ tim, tổn thương ở trên cái cơ vân.
Tức là cái cơ mà vận động bình thường á.
Và vì cái tình trạng hủy cơ nặng như vậy làm cho bệnh nhân bị suy thận nặng.
Và suy thận như vậy thì mình phải can thiệp bằng cách là mình phải chạy thận lọc máu cho bệnh nhân.
Thì mới có thể điều trị được.
Trong số hai người bạn cùng uống chung với bệnh nhân.
Thì có một người sau khi chạy xe máy về, trên đường đi dừng lại nằm gục trên xe và tử vong chưa rõ nguyên nhân.
Người còn lại sau khi điều trị tại bệnh viện địa phương thì tình trạng ổn định và được xuất viện.
Theo các bác sĩ, ma túy nước biển là một dạng ma túy lỏng không màu, không mùi, vị mặn.
Nhiều người khi sử dụng cho rằng chất này an toàn và chỉ tạo cảm giác hưng phấn.
Nhưng đây là quan niệm sai lầm.
Tại vì thứ nhất là khi mình uống xong mà có cái tác dụng kích thích, hưng phấn.
Thì khi đó mình lại dễ có những cái gây ra những cái tai nạn sinh hoạt.
Ví dụ như mình có thể là bị bỏng do là khi tiếp xúc với lửa hoặc cái chất nóng mình không có ý thức được.
Hoặc là mình sẽ bị tai nạn giao thông.
Ở cái liều mà giống như là chỉ là gây kích thích hưng phấn thôi.
Còn ở những liều cao hơn thì rõ ràng là nó gây mê, gây ngủ sâu.
Và đã có những trường hợp là người ta ghi nhận là bệnh nhân bị bỏ quên.
Vì cứ tưởng là dùng thuốc xong rồi chỉ là ngủ thôi.
Nhưng thực sự ra lúc đó là bệnh nhân mê rất sâu và bị ngưng hô hấp.
Và bệnh nhân có thể chết trong những trường hợp đó.
Đó là lý do mà có thể giải thích cho cái một trong ba người bạn của bệnh nhân.
Mà khi mà đi trên đường về và gục ở trên xe rồi sau đó phát hiện là tử vong.
Với nguy cơ cao có thể bị lạm dụng và gây hại cho người dùng.
Ma túy nước biển hay vitamin G được lực lượng phòng chống ma túy của Mỹ.
Xếp vào danh mục 1 của nhóm thuốc cần kiểm soát chặt chẽ.
Ngày 24 tháng 5, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết.
Hiện số ca mắc sốt xuất huyết đang tăng nhanh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận có 79 ổ dịch sốt xuất huyết mới phát sinh.
Trong đó có 7 ca tử vong do sốt xuất huyết nặng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Tình hình dịch sốt xuất huyết trên địa bàn đang diễn biến phức tạp.
Tính đến hết tuần 20.
Của năm 2022, thành phố đã ghi nhận 8.481 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tổng số ca bệnh đã tăng 28% với cùng kỳ năm 2021, 6.639 ca.
Tính riêng trong tuần qua, toàn thành phố ghi nhận.
Ca bệnh sốt xuất huyết, tăng 156 ca, 20%.
So với trung bình 4 tuần trước.
Trong đó số ca bệnh tăng chủ yếu là trường hợp nhập viện điều trị nội trú.
Trong tuần có thêm một ca tử vong do sốt xuất huyết tại huyện Củ Chi.
Cộng dồn từ đầu năm đến nay tại tp hcm.
Đã có 7 trường hợp tử vong vì sốt xuất huyết.
Hiện toàn thành phố ghi nhận 79 ổ dịch sốt xuất huyết mới.
Các ổ dịch đã xuất hiện ở 17 trên 22 quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Số ổ dịch tích lũy đến tuần 20 là 440.
HCDC cho biết ngành y tế đã xử lý phun hóa chất diệt lăng quăng.
Tại các ổ dịch, nhiều điểm nguy cơ.
Các chuyên gia dịch tễ dự báo cứ theo vòng lặp 4 đến 5 năm.
Thì dịch bệnh sốt xuất huyết Dengue lại gây ra trận dịch lớn.
Và theo đúng chu kỳ, có thể năm 2022 này.
Sẽ bắt đầu một trận dịch sốt xuất huyết.
Trước đó, vì tình hình gia tăng số ca mắc bệnh.
giai đoạn đầu mùa dịch năm hai nghìn hai mươi
Sở Y tế đã yêu cầu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Nhi đồng 1, Bệnh viện Nhi đồng 2.
Bệnh viện Nhi đồng tp khẩn trương triển khai tập huấn.
Và tập huấn lại về hướng dẫn chẩn đoán điều trị sốt xuất huyết.
Cho các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng Quảng Trị phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa bắt giữ hơn 400 kg phụ phẩm lợn đông lạnh đã bốc mùi hôi thối.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Hạnh.
Sinh năm 2000, trú tại xóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
điều khiển xe mô tô biển kiểm soát bảy mươi bốn h một hai nghìn sáu trăm ba mươi bảy
1 02637 kéo theo xe kéo, trên xe kéo có ba thùng xốp.
nghi vấn vận chuyển hàng hóa trái pháp luật.
Nên ra tín hiệu yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện bên trong các thùng xốp.
Có hơn 400 kg phụ phẩm lợn đông lạnh đã bốc mùi hôi thối.
Tổ tuần tra tiến hành lập biên bản xử lý đối tượng.
Và tiêu hủy số hàng trên theo quy định của pháp luật.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang sáng nay cho biết.
Lực lượng liên ngành phối hợp với lực lượng chức năng.
Vừa phát hiện tạm giữ một xe ô tô hiệu Camry.
Biển kiểm soát nước ngoài, nghi vấn xe nhập lậu.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 22 tháng 5.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp với công an.
Xã Khánh Bình, huyện An Phú và đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Tiến hành kiểm tra bến lên xuống hàng hóa.
Trên phần đất của ông La Văn Xén.
sinh năm 1973, trú tại ấp Vạt Lài, xã Khánh Bình, huyện An Phú.
Quá trình kiểm tra, phát hiện trong bến có một chiếc ô tô.
nhãn hiệu Camry biển kiểm soát nước ngoài 2V.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Nguyễn Thị Ngọc Trâm.
sinh năm 1982, trú tại xã Quốc Thái, huyện An Phú.
Đến nhận là chủ sở hữu hợp pháp.
và xuất trình một giấy tờ chứng nhận đăng ký chiếc xe trên.
Bằng chữ nước ngoài. Trị giá của chiếc ô tô khoảng hơn 600 triệu đồng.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
Báo cáo trước Quốc hội tình hình kiểm toán, quyết toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Ông Trần Sĩ Thanh, Tổng Kiểm toán Nhà nước cho biết.
Dư nợ công đến cuối năm 2020 là hơn 3,52 triệu tỷ đồng.
Tăng 6,02% so với năm 2019, bằng 55,94% so với GDP.
Dưới mức trần 65% GDP, nợ công bình quân đầu người là 35,1 triệu đồng một người.
và có xu hướng tăng qua các năm.
Trước đó năm 2018, con số này là 31,6.

mỗi tấn ngân đbero rộng vào taiwanese cổ sĩ wise
Đồng, nợ công bình.
hãy đăng kí cho kênh innovidio để theo dõi những tin tức hấp dẫn thông tin và giáo dục siêu thị nhất